Đại diện Ban Quản lý Dự án Đường sắt Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Và đang trong quá trình nghiệm thu từng phần.
Sau khi hoàn thành nghiệm thu thì sẽ bàn giao lại cho thành phố Hà Nội để vận hành.
Trong 20 ngày để đánh giá an toàn hệ thống và phục vụ nghiệm thu toàn bộ dự án.
Cũng theo đại diện Ban Quản lý Dự án Đường sắt, việc đánh giá an toàn hệ thống do tư vấn độc lập thực hiện.
Sau khi dự án nghiệm thu toàn bộ, được cấp giấy chứng nhận an toàn hệ thống để khai thác.
Sẽ được bàn giao cho thành phố Hà Nội, trực tiếp là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đường sắt Hà Nội khai thác vận hành.
Được biết dự án có tổng mức đầu tư sau điều chỉnh là 886 triệu đô la Mỹ, tức là hơn 20.000 tỷ đồng.
Dự kiến ban đầu đưa vào khai thác năm 2016 nhưng phải điều chỉnh lùi tiến độ, nhưng đến nay vẫn chưa đưa vào khai thác thương mại.